Ngay sau lễ đón, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã hội đàm với Tổng thống Hassan Rouhani.
Hoan nghênh Tổng thống Hassan Rouhani sang thăm Việt Nam, Chủ tịch nước Trần Đại Quang tin tưởng.
Chuyến thăm của Tổng thống Hassan Rouhani sẽ tiếp tục tạo động lực mới nhằm thúc đẩy hơn nữa hợp tác song phương.
Tối đa hóa lợi thế của hai nước, góp phần vào sự phát triển của mỗi nước vì lợi ích hai dân tộc.
Tổng thống Hassan Rouhani bày tỏ khâm phục và ngưỡng mộ ý chí của người dân Việt Nam trong công cuộc đấu tranh.
Giành độc lập trước đây và công cuộc bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước ngày nay.
Tổng thống Hassan Rouhani chúc mừng những thành tựu mà Việt Nam đã đạt được trên nhiều lĩnh vực.
Duy trì an ninh xã hội và tăng trưởng bền vững, hội nhập kinh tế khu vực và quốc tế.
Hai nhà lãnh đạo thảo luận và nhất trí về những phương hướng, biện pháp nhằm thắt chặt hơn nữa quan hệ chính trị.
Ưu tiên mở rộng hợp tác kinh tế để làm cơ sở thúc đẩy phát triển thực chất quan hệ Việt Nam Iran.
Chiều ngày 6 tháng 10 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp Tổng thống Iran Hassan Rouhani.
Tại buổi tiếp, Tổng Bí thư nhiệt liệt hoan nghênh Tổng thống Iran Hassan Rouhani thăm Việt Nam.
Chúc mừng những thành tiệu mà nhân dân Iran đã đạt được trong việc phá thế bao vây cấm vận.
Thực hiện có hiệu quả thỏa thuận hạt nhân toàn diện, góp phần vào ổn định chính trị.
Phát triển kinh tế và tăng cường vị thế của Iran trong khu vực và trên thế giới.
Tổng Bí thư đề nghị trong thời gian tới, hai nước cần tiếp tục tăng cường trao đổi đoàn các cấp.
Các ngành và các đoàn thể doanh nghiệp để tìm biện pháp cụ thể thúc đẩy hợp tác thương mại và đầu tư.
Thúc đẩy ngoại giao nhân dân và các hoạt động giao lưu, góp phần tăng cường sự hiểu biết lẫn nhau.
Củng cố phát huy hơn nữa quan hệ hữu nghị hợp tác truyền thống Việt Nam Iran.
Trước đó, tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã có cuộc hội kiến với Tổng thống Iran Hassan Rouhani.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng đề nghị chính phủ Iran tạo điều kiện cho các doanh nghiệp viễn thông Việt Nam hoạt động tại Iran.
Đồng thời đề nghị chính phủ Iran tiếp tục hỗ trợ Tập đoàn Dầu khí Việt Nam trong quá trình tái khởi động dự án thăm dò dầu khí tại Lô Đan An.
Tổng thống Hassan Rouhani khẳng định mục đích chuyến thăm Việt Nam lần này nhằm thể hiện ý chí chính trị cấp cao của Iran.
Trong việc thúc đẩy quan hệ với Việt Nam.
Ngài Tổng thống mong muốn hai bên xúc tiến đàm phán để tiến tới ký kết hiệp định thương mại tự do song phương.
Nhằm mở ra nhiều cơ hội mới phát triển toàn diện trong quan hệ hai nước.
Chiều nay tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Bộ trưởng Thương mại Thụy Điển Ann Linde.
Cùng đoàn doanh nghiệp Thụy Điển đang có chuyến thăm Việt Nam để tìm hiểu cơ hội hợp tác đầu tư.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng cho rằng quan hệ truyền thống tốt đẹp giữa Việt Nam và Thụy Điển phát triển tích cực trong tất cả các lĩnh vực.
Tuy nhiên, hợp tác về kinh tế còn khiêm.
Tốn, đồng thời nhấn mạnh Việt Nam coi trọng việc phát triển toàn diện quan hệ với Thụy Điển.
Thủ tướng đề nghị Thụy Điển có tác động để EU sớm ký kết và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA.
Đồng thời hoan nghênh việc hai bên tiếp tục tăng cường hợp tác và hướng đến đối tác chiến lược.
Chính phủ Việt Nam đã và đang đẩy mạnh cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Thu hút các nhà đầu tư, trong đó có các doanh nghiệp Thụy Điển.
Bộ trưởng Ann Linde khẳng định Thụy Điển, Việt Nam có mối quan hệ hợp tác truyền thống từ những năm 60.
Cần tiếp tục được đẩy mạnh hơn nữa.
Bộ trưởng mong muốn mở ra một trang mới trong quan hệ hai nước.
Đó là mối quan hệ đối tác chiến lược bình đẳng giữa hai quốc gia.
Bà An Lide bày tỏ và đề nghị hai bên tăng cường các chuyến thăm cấp cao lẫn nhau.
Bộ trưởng Thương mại Thụy Điển cũng cho biết sang thăm Việt Nam lần này.
Có đoàn doanh nghiệp lớn nhất từ trước đến nay của Thụy Điển nhằm tìm hiểu cơ hội hợp tác đầu tư lâu dài tại Việt Nam.
Bà khẳng định Thụy Điển sẽ tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác với Việt Nam.
Đặc biệt là trong lĩnh vực y tế, giáo dục, khoa học công nghệ cũng như về kinh tế, thương mại, đầu tư.
Nhất là gia tăng kim ngạch thương mại song phương như mong muốn của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Cũng trong chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về việc chuẩn bị cho kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Cũng như dự án luật quy hoạch. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Trong phiên họp chiều nay của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các vấn đề như bổ sung nội dung tái cơ cấu nền kinh tế năm 2016, 2020.
Kết quả chương trình mô hình dạy học mới VNEN, giải pháp cho vấn đề ô nhiễm môi trường Formosa.
Đền bù cho người dân sử dụng vốn ODA là một trong những nội dung quan trọng được các đại biểu nhất trí.
Sẽ trình trong kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa mười bốn.
Tuy nhiên, đối với hiệp định TTP.
Dự án luật công an xã, dự án luật tham nhũng, dự án luật sửa đổi đầu tư kinh doanh, dự thảo nghị quyết về thuế.
Hiện chưa hoàn thành nên chưa đủ điều kiện để trình Quốc hội trong kỳ tới.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng yêu cầu các dự án luật trước khi trình Quốc hội phải chặt chẽ.
Cụ thể, phù hợp với tình hình thực tế phát triển của đất nước.
Các đại biểu Quốc hội trước khi quyết định đồng ý với dự án luật cần cân nhắc thật kỹ.
Và xem xét xem đủ điều kiện chưa, chứ không ủng hộ chung chung.
Cần dứt khoát trong chính kiến của mình để bảo đảm chất lượng trình Quốc hội.
Cũng trong chiều nay, Ủy ban Thường vụ tiếp tục cho ý kiến về dự án luật quy hoạch.
Đã được thảo luận tại phiên họp thứ ba của Ủy ban Thường vụ ngày 16 tháng 9 năm 2016.
Các đại biểu cho rằng nguyên tắc quy hoạch phải gắn với quốc phòng an ninh.
Quy định rõ trách nhiệm của chính phủ trong việc quy hoạch các dự án.
Đề nghị giữ nguyên nội dung quy hoạch quốc gia, quy hoạch không gian biển gắn với việc sử dụng bền vững tài nguyên.
Bổ sung quy hoạch phát triển thủy sản, trồng trọt chăn nuôi, hệ thống đê điều phòng chống lũ.
Tiếp thu ý kiến của các đại biểu, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhận thấy rằng trước khi trình Quốc hội.
Tại kỳ họp thứ hai sắp tới thì dự án luật này cần xác định rõ nội dung điều chính gì.
Nội dung cụ thể nào được quy định để phù hợp với tính khả thi của pháp luật.
Phù hợp với tình hình thực tế của việc quy hoạch.
Hôm nay, tỉnh ủy Lai Châu đã tổ chức hội nghị sơ kết 5 năm.
Thực hiện chỉ thị số 09 của Ban Bí thư Trung ương Đảng về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã dự và chỉ đạo.
Tại hội nghị, Thượng tướng Tô Lâm đánh giá cao những kết quả mà Lai Châu đạt được.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đồng thời mong muốn những kết quả.
Những mô hình hay, điển hình tiên tiến của phong trào sẽ được nhân rộng ra tất cả các địa phương.
Và trong cả nước. Để phát huy những kết quả đạt được trong thời gian tới.
Đồng chí Tô Lâm đề nghị chính quyền các cấp của Lai Châu cần tiếp tục xác định đúng tầm quan trọng.
Của phong trào này đối với vấn đề an ninh trật tự để phát huy và nhân rộng đến toàn thể nhân dân.
Từ đó đổi mới nâng cao các biện pháp triển khai sao cho phù hợp với thực tế địa phương.
Theo từng giai đoạn thời kỳ, tăng cường sự phối hợp của các lực lượng vũ trang và toàn dân.
Trong việc bảo vệ an ninh Tổ quốc, quan tâm xây dựng các tổ chức Đảng trong sạch vững mạnh.
Từ đó nâng cao vai trò lãnh đạo của Đảng đối với công tác này.
Cũng dịp này, Thượng tướng Tô Lâm đã trân trọng mời các đại biểu điển hình tiên tiến, già làng trưởng bản.
Người có uy tín về thăm thủ đô và gặp gỡ, làm việc với Bộ Công an.
Bộ trưởng Bộ Công an cũng đã tặng kỷ niệm chương vì sự nghiệp an ninh Tổ quốc cho nhiều cá nhân của tỉnh Lai Châu.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lai Châu cũng đã tặng bằng khen cho nhiều tập thể cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong thực hiện phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã có buổi tiếp đoàn Ủy ban Pháp luật quy chế và quyền miễn trừ Hạ viện Rumani.
Do nghị sĩ Đảng Dân Chủ Xã hội Daniel Barbulescu làm trưởng đoàn, đang thăm và làm việc tại Việt Nam. Tại buổi tiếp, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu bày tỏ vui mừng đón tiếp đoàn Ủy ban Pháp luật, Quy chế và quyền miễn trừ của Hạ viện Rumani sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
tại buổi tiếp phó chủ tịch quốc hội uông trung lưu bày tỏ vui mừng đón tiếp đoàn ủy ban pháp luật
quy chế và quyền miễn trừ của hạ viện
Đây là một trong những hoạt động hướng đến kỷ niệm 20 năm tái lập tỉnh Quảng Nam vào năm 2015.
Năm ngày ký Hiệp ước Hữu nghị Hợp tác Việt Lào, ngày 18 tháng 7 năm 1977, ngày 18 tháng 7 năm 2000.
Và 55 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào, ngày năm tháng 9 năm 1962, ngày năm tháng 9 năm 2015.
Trong nhiệm kỳ qua, Ban chấp hành hội và các chi hội trực thuộc trong tỉnh Quảng Nam.

Đạt được một số kết quả đáng khích lệ như tổ chức nhiều chuyến công tác nhân đạo sang tỉnh Sê Công, Lào.
Tặng quà khám và phẫu thuật bệnh về mắt với hơn 1.000 ca bệnh, phát thuốc miễn phí.
Tặng học bổng cho hai trường là phổ thông dân tộc nội trú và trường hữu nghị Việt Lào với tổng trị giá hơn 2 tỷ đồng.
Các đại biểu góp ý sửa đổi, bổ sung một số nội dung của điều lệ hội cho phù hợp với tình hình yêu cầu mới.
Bầu ra ban chấp hành và ban kiểm tra của hội nhiệm kỳ tới.
Dịp này, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam đã tặng bằng khen cho các tập thể và cá nhân đã có nhiều đóng góp tích cực.
Trong hoạt động đoàn kết hữu nghị Việt Lào của tỉnh.
Trong phần tin quốc tế, ông Antonio Guterres chính thức trở thành Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Mỹ mở căn cứ không quân thứ ba ở Syri.
Cựu Thủ tướng Bồ Đào Nha Antonio Guterres đã chính thức được bầu chọn trở thành Tổng thư ký tiếp theo của Liên Hợp Quốc, kế nhiệm ông Ban Ki-moon.
Như vậy, ông Guterres sẽ bắt đầu nhiệm kỳ Tổng thư ký 5 năm kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2015.
Đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc Vitaly Churkin với tư cách Chủ tịch Hội đồng Bảo an đã thông báo về việc bổ nhiệm này.
Vòng bầu phiếu không chính thức ngày 5 tháng 10 vừa qua rất quan trọng vì.
Lần đầu tiên, năm thành viên thường trực của Hội đồng Bảo an có quyền phủ quyết đã sử dụng phiếu màu để phủ quyết ứng cử viên.
Ông Guterres là Thủ tướng Bồ Đào Nha từ năm 1995 đến năm 2002.
Ông có khả năng nói được bốn thứ tiếng là Anh, Pháp, Tây Ban Nha và Bồ Đào Nha.
Ông Guterres được đánh giá cao qua những nỗ lực không mệt mỏi của ông.
Buộc các nước giàu nhất phải giúp đỡ nhiều hơn cho những người chạy trốn khỏi xung đột và cho thảm họa toàn cầu.
Ngày hôm nay, Iraq đã đề nghị Hội.
Đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tổ chức một cuộc họp khẩn cấp về sự hiện diện của binh sĩ Thổ Nhĩ Kỳ gần thành phố Mosul, miền Bắc Iraq.
Iraq cũng đã đưa ra đề nghị chính thức đối với Chủ tịch Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc Vitaly Churkin.
Về việc tổ chức một cuộc họp khẩn thảo luận về việc Thổ Nhĩ Kỳ ngày 1 tháng 10 vừa qua.
Quyết định gia hạn một năm nhiệm vụ của các lực lượng Thổ Nhĩ Kỳ tại miền Bắc Iraq.
Bên cạnh đó, Iraq cũng đề nghị Hội đồng Bảo an tăng cường hỗ trợ quốc tế trước thềm.
Chiến dịch quân sự lớn của Iraq nhằm giành lại thành phố Mosul từ tay tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Mosul cách thủ đô Baghdad 400 km về phía bắc, là thành phố lớn thứ hai ở Iraq.
Bị IS chiếm giữ từ tháng 6 năm.
2014. Trong khuôn khổ cuộc chiến chống tổ chức khủng bố IS ở Syria.
Quân đội Mỹ đang xây dựng thêm sân bay quân sự thứ ba ở miền Bắc của nước này.
Sân bay quân sự mới nằm ở khu vực giữa thị trấn.

Và thành phố Hasakat thuộc tỉnh Tây Bắc Syri.
Tỉnh Al Hasakah cũng là khu vực có những mỏ dầu lớn nhất Syri.
Địa điểm mà Mỹ tiến hành xây dựng căn cứ không quân mới cũng có một mỏ dầu khí lớn.
Cơ sở mới có thể sẽ được tích cực sử dụng để cung cấp nhiên liệu cho chiến dịch giải phóng Raqqa.
Trước đó, Mỹ cũng đã mở các sân bay quân sự ở Remilan thuộc tỉnh Al-Hasakah và Kobani, tỉnh Aleppo.
Trong khi đó, người phát ngôn hạm đội Biển Đen của Nga cho biết.
Ngày hôm nay, một tàu hộ tống trang bị tên lửa của nước này đã rời căn cứ Sevastopol.
Để gia nhập nhóm tàu chiến thường trực của Nga ở Địa Trung Hải.
Các tàu chiến này sẽ tham gia chiến dịch quân sự chống lại nhà nước Hồi giáo IS tự xưng ở Syria.
Tàu Mirat được trang bị tên lửa hành trình Makhalit sẽ tới Địa Trung Hải.
Sau khi hai tàu hộ tống cỡ nhỏ được trang bị tên lửa khác.
Cũng của hạm đội Biển Đen gồm tàu Serpukhov và Seloni được cho là đã đến khu vực này.
Hôm 5 tháng 10.
Các động thái tăng cường lực lượng quân sự của Nga tại khu vực diễn ra trong bối cảnh gia tăng căng thẳng mới.
Giữa Nga và Mỹ liên quan tới vấn đề Syri.
Mới đây, Washington đã đơn phương quyết định ngừng mọi đối thoại với Moscow.
Trong vấn đề vãn hồi hòa bình cho Syri.
Căng thẳng vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt tại khu vực tranh chấp giữa Ấn Độ và Pakistan.
Ngày hôm nay, Ấn Độ tuyên bố đã tiêu diệt ba tay súng tình nghi tiến hành tấn công một căn cứ quân sự ở phía bắc khu vực Kashmir.
Do nước này kiểm soát.
Đấu súng ác liệt đã nổ ra và nhóm tay súng này đã nhanh chóng bị đẩy lùi.
Ba đối tượng sử dụng súng AK đã bị bắn hạ. Hiện tình hình an ninh tại đây đã được kiểm soát.
Trước đó, Ấn Độ cho biết quân đội Pakistan đã 4 lần vi phạm thỏa thuận ngừng bắn mà hai bên đạt được năm 2000.
Trong khi đó, quân đội Pakistan cũng cáo buộc Ấn Độ khiêu khích tại khu vực Kashmir.
Đồng thời khẳng định có hành động đáp trả phù hợp.
Tại một phiên họp quốc hội.
Thủ tướng Pakistan Nawaz Sharif tuyên bố muốn giải quyết mọi vấn đề tồn tại với Ấn Độ qua đối thoại.
Hiện New Delhi chưa có bình luận gì về phát biểu của Thủ tướng Pakistan.
trước đó ấn độ cho biết quân đội pakistan đã bị bắn hạ hiện new delhi chưa có bình luận gì về phát biểu của thủ tướng pakistan